Xác định Đại hội Đảng các cấp tiến tới Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13 là nhiệm vụ chính trị cực kỳ quan trọng.
Bảo đảm an ninh trật tự, bảo vệ thành công Đại hội Đảng các cấp là một trong những nhiệm vụ trọng tâm hàng đầu của lực lượng công an thủ đô.
Chính vì vậy, Công an thành phố Hà Nội đã chỉ đạo công an đơn vị địa phương triển khai đồng bộ các biện pháp công tác.
Chủ động tấn công chấn áp tội phạm, giữ gìn trật tự an toàn xã hội, tạo môi trường xã hội an ninh an toàn trước khi bước vào đại hội.
Là một trong những quận trọng điểm, tập trung nhiều cơ quan trung ương, địa bàn thường xuyên diễn ra các kỳ cuộc quan trọng về kinh tế chính trị.
văn hóa xã hội và bảo đảm an toàn trật tự cho Đại hội Đảng các cấp diễn ra thành công.
Nhận sự chỉ đạo của Công an thành phố Hà Nội để tạo thế chủ động trước mọi tình huống.
Lực lượng công an quận Ba Đình đã xây dựng các kế hoạch cụ thể tới từng đơn vị, bảo đảm an ninh trật tự cho kỳ đại hội cũng như kỳ họp Quốc hội. Tôi cũng phải triển khai và có phương án, có kế hoạch xây dựng phương án để quán triệt đến toàn bộ cán bộ chiến sĩ để cho cán bộ chiến sĩ nắm được, nắm vững cái nhiệm vụ của mình phải làm gì.